Đoàn công tác của Ban Bí thư Trung ương Đảng do đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lạng Sơn.
Kiểm tra việc thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Đồng chí Trần Cẩm Tú đề nghị trong thời gian tới, Lạng Sơn cần quan tâm, tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo, tổ chức thực hiện tốt chỉ thị số 35 và các văn bản hướng dẫn của Trung ương.
Đề cao cảnh giác, chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn mọi âm mưu chống phá.
Của các thế lực thù địch, tiếp tục quan tâm mọi công tác xây dựng văn kiện.
Lạng Sơn cũng cần tập trung chuẩn bị tốt công tác cán bộ, tiếp tục làm tốt công tác chính trị tư tưởng.
Kiên quyết không để lọt vào cấp ủy những trường hợp, cơ hội biểu hiện suy thoái về đạo đức.
Lối sống, đồng thời cũng không bỏ sót người có đức có tài.